Thực hiện việc giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Hà Nội đã lập hàng trăm chốt kiểm soát trên địa bàn toàn thành phố để tuyên truyền nhắc nhở.
Và xử lý những trường hợp cố tình vi phạm về việc ra đường khi không có việc cần thiết.
Trong khi phần lớn người dân đã chấp hành nghiêm chỉ thị thì vẫn còn có những trường hợp cố tình vi phạm.
Dù chỉ thị đã được áp dụng gần 10 ngày qua, thế nhưng nhiều người vẫn ra đường khi không cần thiết với những lý do khác nhau.